Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở lại phiên xét xử phúc thẩm vụ án buôn bán thuốc ung thư giả.
Xảy ra tại công ty cổ phần VN Phạc Ma.
Tuy nhiên, sau đó hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa do xuất hiện chứng cứ mới.
Tại phiên tòa, thẩm phán chủ tọa cho biết khi hồ sơ vụ án đang ở giai đoạn phúc thẩm.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã chuyển tới tòa án một số tài liệu và chứng cứ mới.
Được thu thập theo quyết định ủy thác điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Việc ủy thác này được thực hiện khi vụ án xảy ra nhưng đến nay mới có kết quả.
Đây là những hồ sơ tài liệu thể hiện nguồn gốc xuất xứ của 9.300 hộp thuốc H Capita và do Ấn Độ cung cấp.
Theo cáo trạng năm 2012, Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch VN Phạc Ma cùng các đồng phạm đã làm giả giấy tờ.
Để nhập khẩu 9.300 hộp thuốc H Capita 500 mg chữa ung thư của Ấn Độ về Việt Nam để bán kiếm lợi.
Kết luận giám định của Bộ Y tế thể hiện lô thuốc H Capita 500 mg là thuốc không rõ nguồn gốc.
Kém chất lượng, không được sử dụng làm thuốc chữa bệnh cho người.
Trước diễn biến mới này, để bảo đảm quyền lợi cho các bị cáo theo luật định.
Hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa, phiên xử phúc thẩm đã bị hoãn một lần vào ngày mười tháng 2.